Cũng trong ngày 10 tháng 9, đại diện cửa hàng tiện lợi trên đường Nguyễn Xí.
Phường 26 quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết đã trình báo cơ quan chức năng.
Về việc liên tục bị trộm xe máy tại cửa hàng.
Khoảng 23 h ngày 9 tháng 9, hai thanh niên đến mua đồ dựng xe phía trước cửa hàng.
Lúc này có nhóm người khả nghi chạy xe máy đến tiếp cận.
Kẻ gian sau đó bẻ khóa lấy một xe máy rồi bỏ trốn.
Trước đó hơn 19 h ngày 6 tháng 9, một nam thanh niên đi bộ vào cửa hàng mua đồ.
Sau đó đi ra ngoài bẻ khóa lấy trộm chiếc xe máy của khách.
Đại diện cửa hàng cho biết trong khoảng một tháng trở lại đây.
Tính luôn cả hai trường hợp trên, đã có 6 vụ kẻ gian lấy trộm xe máy của khách hàng.
Toàn bộ các vụ trộm được camera an ninh ghi lại.
Được biết cửa hàng có thuê bảo vệ trong khung giờ từ 10 đến 18 giờ.
Ngoài thời gian này, khách đến cửa hàng phải tự bảo vệ tài sản của mình.
Và được nhân viên tại đây thông báo nhắc nhở khóa xe cẩn thận.
Phía trước cửa hàng, nhân viên cũng dán biển cảnh báo khóa xe cẩn thận.
Liên hệ nhân viên để lấy khóa xe.
Để người dân lưu ý tự bảo vệ tài sản của mình khi không có bảo vệ.
Liên quan vụ mất trộm hàng loạt xe máy này.
Công an quận Bình Thạnh cho biết đã nắm thông tin, đang truy xét làm rõ.